Cho khách mua dâm uống thuốc ngủ để chiếm đoạt tài sản là thủ đoạn của một nữ quái 47 tuổi.
Trú tại quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh. Đối tượng này vừa bị Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án 19 năm tù giam.
Về tội cướp tài sản và phải bồi thường cho bị hại 108 triệu đồng.
Ngày 25 tháng 3 năm 2017, bị cáo Phan Thị Kim Loan nhìn thấy anh Lê Văn Hùng chạy xe taxi liền mời mua dâm.
Cả hai dừng lại mua bia rồi Loan lén bỏ thuốc ngủ vào, sau đó đưa cho anh Hùng uống.
Sau khi quan hệ tình dục, anh Hùng nằm trên ghế lái ngủ do bị ngấm thuốc.
Lúc này Loan lấy một điện thoại và 1,2 triệu đồng của nạn nhân.
Sau đó người dân phát hiện anh Hùng nằm bất động trong xe, liền đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong trước khi nhập viện.
Ngày 31 tháng 3 năm 2017, Phan Thị Kim Loan bị công an Thủ Đức bắt giữ.